Ngày 21 tháng 3, tàu SAR 412 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2, Trung tâm 2 đã đưa hai ngư dân Lê Thanh Chín, thuyền viên tàu QNA 91800TS và Huỳnh Văn Ánh, thuyền viên tàu QNA 90839 trên vùng biển phía đông nam quần đảo Hoàng Sa, cách Đà Nẵng khoảng 310 hải lý, bị đau bụng dữ dội, vùng sau lưng, quanh rốn, sốt cao.
Về đến cảng Đà Nẵng, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Cả hai ngư dân này đã qua cơn nguy kịch và đang tiếp tục điều trị tại bệnh viện.